Công an thành phố Hải Phòng vừa thông tin chính thức về vụ việc một nhóm thanh niên chống đối tấn công lực lượng cảnh sát cơ động tại huyện Thủy Nguyên.
Theo Công an thành phố Hải Phòng, vào đêm ngày 27 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 10 đến địa phận xã Thủy Sơn, huyện Thủy Nguyên.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Hải Phòng phát hiện ba đối tượng không đội mũ bảo hiểm đi trên xe máy theo hướng từ xã Thiên Hương về thị trấn Núi Đèo.
Tổ tuần tra yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra nhưng các đối tượng không chấp hành, còn có biểu hiện chống đối.
Thời điểm này, đối tượng thứ tư xuất hiện, tự nhận là chủ sở hữu xe mô tô trên, sau đó có lời lẽ thô tục và hành vi tấn công cán bộ tổ tuần tra.
Tổ tuần tra đã khống chế đưa bốn đối tượng này và xe máy về trụ sở công an huyện Thủy Nguyên.
Nhóm đối tượng được xác định gồm Trịnh Huy Nam, Lê Công Thắng, Nguyễn Văn Lĩnh và Lê Công Trình, cùng chú tại huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Một số đối tượng có biểu hiện say rượu bia. Hiện công an huyện Thủy Nguyên đã bàn giao các đối tượng cho gia đình để quản lý, tiếp tục củng cố tài liệu để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau cuộc ẩu đả với người đàn ông, tài xế Go Việt gục xuống đất tử vong. Hôm qua, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, người dân sống trong hẻm 69 đường Nguyễn Gia Trí, quận Bình Thạnh thấy hai người đàn ông cự cãi rồi lao vào ẩu đả và được người dân can ngăn.
Sau đó tài xế Go Việt vào nhà người dân gần đó lấy ghế định đánh đối thủ. Khi người này quay ra thì ngã xuống đất rồi tử vong.
Nhận được tin báo, Công an quận Bình Thạnh đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường khám nghiệm, đưa thi thể nạn nhân về nhà xác để phục vụ công tác điều tra.
Dùng lựu đạn để uy hiếp con nợ, ba đối tượng Nguyễn Thị Phương, Hoàng Văn Tuấn cùng chú tại xã Văn Thai, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương và Nguyễn Thế Thương, chú tại huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ.
Giữa năm 2018, Phương cho Nguyễn Khắc Đức, chú thành phố Hải Dương vay 100 triệu đồng.
Sau đó Phương nhiều lần đòi nợ nhưng Đức không chịu trả. Vào sáng ngày 28 tháng 11, Phương đã nhờ Tuấn và Thương đến nhà Đức để đòi nợ.
Khi đến nhà Đức, sau khi lời qua tiếng lại, Thương đã lấy lựu đạn dọa Đức nếu không trả tiền nợ thì sẽ cho nổ.
Sau khi vứt quả lựu đạn trước chỗ ngồi của Đức, Đức sợ hãi bỏ chạy ra ngoài, hô hoán nhờ mọi người giúp đỡ, đồng thời báo cho lực lượng công an.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến hiện trường tiến hành bắt giữ các đối tượng liên quan đưa về trụ sở điều tra, đồng thời thu giữ quả lựu đạn.
Tối qua, hàng chục đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức chơi lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại một con hẻm thuộc khu phố Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Thì bị bất ngờ bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá và công an phường Vĩnh Quang ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 32 đối tượng, một bộ lắc tài xỉu, gần 100 triệu đồng và nhiều dụng cụ phương tiện dùng để đánh bạc.
Được biết ổ bạc này đã hoạt động gần nửa năm nay với thời gian từ 15 giờ cho đến khuya.
Thủ đoạn hết sức tinh vi, có người ngồi canh đường cảnh giới báo động từ xa, có người đứng ra cho vay tiền nếu con bạc có nhu cầu.
Và có người đứng ra tổ chức thu tiền sâu.
Mỗi ngày có hàng chục con bạc từ các nơi tụ tập tại đây chơi lắc tài xỉu.
Với số tiền cá cược cho một lần ăn thua của mỗi con bạc từ 100.000 đồng đến vài triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trộm xe taxi, đối tượng Lâm Văn Thảo sinh năm 1990, trú tại phường Nghĩa Thành, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gia Nghĩa bắt tạm giam để điều tra.
Vào ngày 17 tháng 11, anh Lưu Thanh Tuyền.
Trú tại phường Nghĩa Thành, thị xã Gia Nghĩa, đỗ xe ô tô taxi của mình trên vỉa hè trước cổng để nghỉ trưa.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, Lâm Văn Thảo đi bộ ngang qua, phát hiện chìa khóa xe vẫn cắm ở ổ khóa.
Quan sát xung quanh không thấy người, Thảo nảy sinh ý định trộm cắp chiếc xe để bán lấy tiền tiêu xài.
Sau đó Thảo điều khiển xe về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt giữ được Lâm Văn Thảo cùng tăng vật.
Khi đối tượng đang trên đường mang xe đi tiêu thụ.
Giả làm người đi đào cây hoặc giả làm người bắt lươn, bắt rắn để tìm hiểu địa chỉ, địa hình.
Lợi dụng khi chủ nhà đi vắng, các đối tượng đột nhập vào nhà, đục phá kết sắt hoặc cậy phá tủ lấy tài sản.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã gây ra trên 10 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các huyện Thanh Ba, Cẩm Khê, Yên Lập và Hạ Hòa của tỉnh Phú Thọ và một số huyện của tỉnh Yên Bái.
Khoảng 9 giờ ngày 19 tháng 11, kẻ gian đã đột nhập vào gia đình.
Chị Trần Thị Liên ở khu 9, xã Chuế Lưu, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Cậy phá kết sắt, trộm cắp toàn bộ tài sản trong két.
Theo khai báo của nạn nhân, gồm 14 chỉ vàng và 70 triệu đồng.
Tổng giá trị thiệt hại khoảng 128 triệu đồng.
Điều đáng nói là kẻ gian đã lợi dụng đúng vào khoảng thời gian chủ nhà đi vắng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn